Nghị quyết 120 của Chính phủ đã đưa ra định hướng chiến lược phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Theo hướng tiếp cận tổng thể, tích hợp phát triển kinh tế xã hội toàn vùng với tầm nhìn dài hạn.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe các bộ, cơ quan liên quan báo cáo về việc chuẩn bị diễn đàn sơ kết nghị quyết này.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết, nhiều bộ ngành và các địa phương trong vùng.
Đã xây dựng và ban hành kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết của Chính phủ.
Về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long, thích ứng biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, nhiều cơ quan vẫn còn trông chờ vào sự hướng dẫn và nguồn lực hỗ trợ từ trung ương.
Do vậy, vẫn còn chậm trễ trong việc thực hiện nghị quyết.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế khi thực hiện nghị quyết.
Đó là nhiều cơ quan địa phương chưa thực sự đổi mới theo tinh thần nghị quyết.
Việc tổ chức diễn đàn sẽ là cơ sở đánh giá nguyên nhân của những hạn chế này.
Nhằm đưa ra phương hướng giải pháp ngay tại diễn đàn.
Chưa mạnh mẽ, chưa quyết liệt, kể cả tư duy và hành động cũng còn nhiều vấn đề đặt ra.
Cho nên cái việc mà tổ chức cái hội nghị này hết sức cần thiết để chúng ta từ thực tiễn.
Đưa ra những chủ trương biện pháp mới xác thực hơn trong việc tổ chức thực hiện nghị quyết.
Thì bây giờ tôi đề nghị với các đồng chí là xem xét cái chỉ đạo về mặt khoa học công nghệ.
Phù hợp với biến đổi khí hậu đồng bằng sông Cửu Long.
Phải được kiểm điểm một bước để làm rõ cái này.
Từ đó đặt vấn đề tái cơ cấu lĩnh vực nông nghiệp và các lĩnh vực có liên quan.
Để phát triển đồng bằng sông Cửu Long bền vững.
Vì mục đích con người, vì nâng cao mức sống của người dân ở đây.
Thủ tướng yêu cầu làm rõ nguồn lực cho phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Kịp thời bổ sung nguồn lực cho đồng bằng sông Cửu Long từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, nguồn lực cũng phải tập trung chỉ đạo các cấp, các ngành và các địa phương.
Trong việc đặt ra mục tiêu thực hiện nghị quyết.
Thế thì mình phải quan tâm có ngành nào mà từ khi có nghị quyết này chưa tổ chức thực hiện không?
Phải báo cáo cái chuyện này.
Có ngành nào mà chưa đạt tới nghị quyết để mà trong trách nhiệm của mình không?
Tôi thấy có chứ không có đâu.
Tư tưởng suy.
Nhiều tư tưởng lãng quên tư tưởng, chấp nhận cái cũ không chịu đổi mới tư duy.
Chuyện này chuyện khác là có, trong khi nhiều bộ trưởng của chúng ta lăn xả vào công việc.
Trong nhiều cái việc liên quan đến đời sống phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng nêu rõ có nhiều chuyển biến tích cực của các cấp, các ngành trong thực hiện nghị quyết.
Việc tổ chức Diễn đàn Đồng bằng sông Cửu Long 2019 từ chính sách đến thực hiện.
Là sự cần thiết để đánh giá.
Các kết quả đã đạt được và đề ra phương hướng giải pháp triển khai thực hiện nghị quyết số 120 của Chính phủ cho các năm tiếp theo.
Thời gian dự kiến diễn ra diễn đàn sẽ trong tháng 5 tới, trước kỳ họp Quốc hội.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu trước khi diễn ra sự kiện thì các cấp bộ ngành cần triển khai hội nghị của ngành mình.
Để đánh giá những gì đã làm được và những gì chưa làm được.
Thủ tướng cũng yêu cầu các cấp ngành từ trung ương đến địa phương phải thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 120 của Chính phủ.
Để đổi mới hoạt động.
Chứ không được bản cũ chép lại, làm trì trệ sự phát triển của đất nước.